Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc còn có khả năng lập lại tình trạng mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to vào lúc chiều muộn.
Thời gian có mưa tập trung vào đêm và sáng sớm.
Trong cơn dông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày thời tiết giảm mưa, có nắng gián đoạn với mức nhiệt trưa chiều dao động là từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết Trung Bộ trong đêm nay và ngày mai chưa có nhiều biến động đáng kể.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì vẫn có nắng giáo và nhiệt độ cao nhất giao động là từ 31 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận đã có mưa rào và dông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như là lốc sét cũng như là gió giật mạnh có thể đi kèm.
Ban ngày tại đây thì vẫn có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất dao động là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh vùng núi như là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về chiều tối thì vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, đi kèm có tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày thì cả hai khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt tại Tây Nguyên.
giao động là từ 20 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 24 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nhiệt độ là từ 25 cho đến 31 độ.
Trong khi đó tại quần đảo Trường Sa thì có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Có mưa rào vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ là từ 26 đến 34 độ.